Thưa quý vị, cùng với việc quan tâm đến chất lượng dạy và học thì việc đảm bảo sức khỏe cho học sinh trong thời gian đến trường.
Chất lượng bữa ăn bán trú là một trong những điều được các bậc phụ huynh đặc biệt quan tâm.
Trung bình mỗi suất ăn tại các trường có thể giao động từ 30 đến 50 nghìn đồng.
Và khi các bậc phụ huynh chấp nhận đóng một mức tiền ăn cao thì đồng nghĩa với việc là chất lượng bữa ăn của học sinh cũng phải được đảm bảo.
Thế nhưng tại một số trường thì điều đó lại chưa được như mong đợi.
Vâng, đây là hình ảnh suất ăn trị giá 32.000 đồng tại một trường trung học cơ sở ở Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Khi mà nhìn suất ăn này thì không ít phụ huynh đã bày tỏ sự bức xúc và cho rằng suất ăn này có lượng thức ăn quá ít ỏi và nghèo nàn dinh dưỡng.
Những câu hỏi về chất lượng cùng vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm cũng như việc giám sát thế nào đối với bữa ăn bán trú cho học sinh lại một lần nữa làm nóng cư dân mạng.
Một bữa ăn rất đơn giản, gồm một ít giá xào, một miếng giò, vài miếng cá rán và một ít khoai tây.
Nhiều cư dân mạng đã không thể tin đây là một suất ăn có giá trị lên tới 32.000 đồng.
Liệu có đủ no dành cho một đứa trẻ học trung học cơ sở khi đang tuổi ăn tuổi lớn?
Chất lượng bữa ăn như vậy có thực sự ổn?
Rất nhiều câu hỏi được cư dân mạng đặt ra bởi rõ ràng có quá nhiều thiếu sót trong công tác giám sát quản lý bữa ăn bán trú.
Mình ăn cơm bình dân ở quán cơm bụi 25.000 đồng mà thấy sang hơn như này rất nhiều.
Thật tàn ác khi ăn trên xương máu phụ huynh học sinh và học sinh.
Ở đâu, trường nào và ngày nào cũng vậy cả.
Học sinh không biết kêu ai, chỉ khi phụ huynh chụp được ảnh thì mới lòi ra.
Nên kiểm tra đột xuất các trường có tổ chức ăn bán chú cho học sinh.
Phần lớn gia đình có con ăn bán trú cũng rất hoang mang khi không được biết suất ăn của con ở trường như thế.

Mới đây, đại diện nhà trường trung học cơ sở này và nhà cung cấp suất ăn bán trú đã gửi lời xin lỗi tới phụ huynh nhà trường.
Thế nhưng đã không được chấp nhận.
Những lý giải về việc tại sao lại thiếu tới tận vài kg thức ăn trong ngày.
Cùng nhiều khoản chi liên quan đến chi phí thực phẩm mỗi suất ăn của học sinh như thuế, vệ sinh, khấu hao tài sản.
Khi được nhà cung cấp giải trình cũng đã khiến nhiều phụ huynh bày tỏ sự không hài lòng.
Dù nhân viên phục vụ bếp ăn đã bị sa thải, đổi đầu bếp hay thậm chí là thay đổi.
Nhà cung cấp bữa ăn thì nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng đây chỉ là giải pháp mang tính chất giải quyết cho có.
Điều quan trọng nhất là phải có sự giám sát chặt chẽ nhằm thực sự đảm bảo chất lượng bữa ăn học sinh.
Bởi nếu không, câu chuyện này vẫn có thể sẽ lặp lại.
Thông tin phụ huynh phản ánh có hình ảnh, văn bản đàng hoàng, đoàn kiểm tra phải điều tra xem thông tin đó có đúng không.
Nếu đúng, phải truy đến cùng sự bớt xén tiêu chuẩn chứ.
Đúng là chả ra làm sao.
Kiểu này vài tuần sau các cháu học sinh lại đói cho mà xem.
Mỗi khi có phụ huynh hoặc báo đài vào cuộc thì đổ lỗi cho nhân viên chia phần.
Lãnh đạo khi chỉ đạo thì phải có giám sát.
Nếu không giám sát thì trách nhiệm phải do lãnh đạo chịu trách nhiệm, chứ không thể đổ lỗi cho người chia phần được.
Sao tiền ăn của các cháu phải gánh nhiều khoản thế?
Không biết nhà trường có đấu thầu cung cấp suất ăn cho học sinh không?
Nếu đấu thầu sẽ không có khoản khấu hao.
Muốn có suất ăn bảo đảm chất lượng, đề nghị mỗi học kỳ.
Nhà trường kết hợp với hội phụ huynh đấu thầu cung ứng suất ăn một lần.
Chắc chắn chất lượng suất ăn sẽ khá hơn.
Đầu tháng 4 vừa qua, hình ảnh bữa ăn của học sinh tại một trường mầm non tư thục.
Đóng trên địa bàn quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội cũng đã được chia sẻ trên mạng xã hội.
Bữa ăn được đóng với mức 70.000 đồng một ngày, thế nhưng lại nhận về nỗi bức xúc và thất vọng.
Tháng 10 vừa qua, bảng kê thực phẩm bữa trưa của một trường mầm non tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng khiến nhiều phụ huynh xôn xao bởi đơn giá của nhà trường đưa ra chưa hợp lý, đắt hơn nhiều so với đồ mua siêu thị.
Thực tế, giá các bữa ăn không hề rẻ, nhưng chất lượng và thành phần dinh dưỡng chưa tương xứng.
Sự băn khoăn, hoài nghi không phải là không có cơ sở.
Rất nhiều đề xuất kiến nghị được đông đảo cư dân mạng thẳng thắn chia sẻ.
Trong đó mong muốn có cơ chế giám sát chặt chẽ bữa ăn bán trú với sự tham gia đầy đủ thành phần.
Gồm cơ quan chức năng, cơ quan chuyên môn, phụ huynh học sinh.
Và việc này cần phải được làm thường xuyên, hàng tuần, một cách công khai và tránh hình thức.
Việc xử lý nghiêm các sai phạm là điều cần phải làm để tạo sự yên tâm cho phụ huynh.
Còn học sinh được thụ hưởng bữa ăn đảm bảo chất lượng.
Điều phụ huynh cần là chất lượng và sự an toàn của bữa ăn bán chú.
Còn giá cao hơn một tí cũng có thể chia sẻ trong thời buổi tăng giá.
Nhưng chất lượng và sự an toàn có đảm bảo hay không là điều không ai đảm bảo cả.

Lắp camera giám sát khu chế biến thực phẩm.
Và phòng ăn học sinh, công khai quyền truy cập cho phụ huynh theo dõi giám sát.
Nếu thực sự minh bạch sẽ không ngại công khai camera giám sát.
Công nghệ thông tin đâu mà không áp dụng.
Lắp camera vào phòng ăn rồi cho phép phụ huynh truy cập vào.
Cần minh bạch hóa hoạt động và công tác thu chi của cơ sở công lập.
Dù đã có quy định, song vẫn còn đó là những kẽ hở trong giám sát bữa ăn học đường.
Trách nhiệm về công tác quản lý trong nhà trường, đơn vị cung cấp cần phải được làm rõ hơn nữa.
Bạn có suy nghĩ gì?
Về nội dung hôm nay, hãy chia sẻ ý kiến trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.